Ngày 22 tháng 7 tại Hà Nội, Bộ Y tế đã tổ chức lễ tổng kết và trao giải cuộc thi viết.
Sự hy sinh thầm lặng lần thứ năm.
Tham dự chương trình tri ân các thầy thuốc lần này có đồng chí Võ Văn Thưởng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương.
Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam và lãnh đạo một số bộ ban ngành.
Cùng các thầy thuốc tiêu biểu, những cây bút chuyên và không chuyên.
Cuộc thi lần này đã thu hút hơn 1.200 tác phẩm của các tác giả khắp mọi miền Tổ quốc.
Người Việt Nam ở nước ngoài gửi về dự thi.
Các tác phẩm đều là những câu chuyện chân thật, xúc động, được kể lại với ngôn ngữ giản dị.
Sinh động, có tác động xã hội rộng lớn và sâu sắc.
Khiến cộng đồng hiểu rõ hơn, sâu sắc hơn về nghề y, một nghề cao quý.
Với tinh thần trách nhiệm cao và sự công tâm.
Ban tổ chức đã lựa chọn ra các tác phẩm xuất sắc để trao một giải đặc biệt.
Hai giải nhất, 3 giải nhì và 11 giải ba.